Tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao phối hợp với Bộ Công Thương, đại diện một số cơ quan tổ chức nước ngoài tại Hà Nội.
Tổ chức hội thảo cao cấp về thúc đẩy thương mại, đầu tư nội khối vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Tại hội thảo, các đại biểu cho rằng những tiến bộ của công nghệ đã mang lại những tiềm năng to lớn cho hòa bình và phát triển bền vững.
Cũng như hội nhập sâu rộng về kinh tế.
Tuy nhiên, các quốc gia cũng phải đối mặt với những thách thức rất lớn, đó là xu hướng cạnh tranh và chống lại toàn cầu hóa.
Suốt hơn 5 thập kỷ qua, ASEAN đã đạt được nhiều thành tựu về kinh tế.
Nhưng tiềm năng để thúc đẩy kinh tế nội khối và đầu tư vẫn còn rất lớn.
Việc tăng cường kinh tế nội khối và đầu tư sẽ góp phần hiện thực hóa các ưu tiên của ASEAN trong thời gian tới.
Với dân số 600 triệu người, ASEAN đã trở thành một nền kinh tế lớn thứ 6 trên thế giới.
Với tốc độ tăng trưởng hiện nay cao hơn tốc độ tăng trưởng kinh tế thế giới và sẽ được duy trì trong những năm tới.
Trong bối cảnh tăng cường bảo hộ thương mại, ASEAN phải tăng cường tính thống nhất và duy trì sự gắn kết để vượt qua thách thức.
Các quốc gia thành viên cần phải nhận diện rõ các vấn đề, rào cản đối với các doanh nghiệp đầu tư trong nội khối.
Cùng nhau tháo gỡ để tăng trưởng cao hơn trong thời gian tới.